Kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức Covid-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thông tin về vụ việc xảy ra chen lấn tại điểm tiêm vaccine COVID-19, ông Nguyễn Đắc Long, Chủ tịch UBND phường Trung Văn xác nhận.
Có tình trạng người dân dồn ra điểm tiêm, chen lấn vào lúc 22 giờ và kéo dài trong khoảng 20 phút.
Tình trạng nêu trên là do có sự hiểu nhầm trong thông báo từ phường về tổ dân phố và từ tổ dân phố đến người dân và các chủ nhà trọ.
Chi tiết ra sao? Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
22 giờ đêm ngày 11 tháng 9, điểm tiêm chủng của phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm bất ngờ đông đúc.
Có hàng trăm người dân sinh sống tại phường đã dồn ra điểm tiêm này để chờ tới lượt vào tiêm.
Do quá đông người dồn ra một lúc nên điểm tiêm chủng đã bị quá tải.
Người dân chen lấn xô đẩy để giành giật phiếu đồng ý tiêm vaccine covid.
mười chín và phiếu sàng lọc sức khỏe trước khi tiêm.
Lực lượng chức năng đã phải đóng cửa điểm tiêm chủng để vãn hồi tình hình và liên tục phát loa kêu gọi người dân đảm bảo giãn cách.
Ba xe của công an phường, đội trật tự và đội tự quản đã được điều động đến điểm tiêm để phát loa kêu gọi người dân đứng giãn cách.
Xếp hàng theo thứ tự để vào tiêm.
Sau hơn 20 phút, tình hình trật tự tại điểm tiêm chủng mới được lập lại.
Một người dân sinh sống tại tổ dân phố số 5 phường Trung Văn cho biết.
Vào khoảng 19 giờ tối, có nhận được tin nhắn của chủ nhà trọ thông báo là 22 giờ mọi người của tổ 5 ra tiêm nên cả dãy trọ đã rủ nhau đi tiêm.
Khi ra đến nơi, họ thấy đông người và đã hết phiếu sàng lọc sức khỏe.
Ông Nguyễn Đắc Long, Chủ tịch UBND phường Trung Văn xác nhận có tình trạng người dân dồn ra điểm tiêm.
Chen lấn vào lúc 22 giờ và kéo dài trong khoảng 20 phút.
Tình trạng trên là do có sự hiểu nhầm trong thông báo từ phường về tổ dân phố và từ tổ dân phố.
Đến người dân và các chủ nhà trọ.
Trước khi diễn ra chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Phường Trung Văn đã cho tổ trưởng tổ dân phố thông báo cho người dân của tổ mình lập danh sách đăng ký tiêm cụ thể.
Đến thời điểm tiêm chủng, phường đã có kế hoạch chia theo từng tổ dân phố và từng khung giờ.
Viết giấy mời gửi đến từng người trong danh sách tiêm chủng.
Tuy nhiên, sau khi nhận được thông báo, người dân và chủ nhà trọ đã thông báo cho tất cả mọi người cùng ra điểm tiêm.
Nên đã dẫn đến tình trạng tập trung đông người.
Theo ông Long.
Khi nhận thấy có tình trạng không đảm bảo giãn cách.
Phường đã huy động lực lượng công an phường bảo vệ dân phố dùng loa kêu gọi người dân giãn cách theo đúng quy định.
Những trường hợp không có giấy mời đến tiêm phải trở về nhà.
Ubnd phường đã rút kinh nghiệm và có chấn chỉnh ngay trong tối 11 tháng 9.
Cụ thể, phường đã thống nhất đến từng tổ trưởng tổ dân phố có thông báo lại với người dân và các chủ nhà trọ.
Chỉ cho những người có tên trong danh sách tiêm chủng mới được đến điểm tiêm.
Người dân đi đúng khung giờ, đúng kế hoạch.
Theo lượng vaccine phân bổ theo từng ngày.
Ông Long cũng cho biết thêm.
Đợt tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 lần này, phường được phân bổ hơn 4.000 liều vaccine Verocell của hãng Sinopharm.
Trong khi đó, lượng người dân, đặc biệt là số sinh viên, người lao động đang thuê trọ trên địa bàn.
Bị mắc kẹt do giãn cách xã hội là rất lớn.
Đây cũng là một khó khăn trong công tác tổ chức tiêm chủng.
Liên quan đến vụ việc trên mới đây.
Bí thư Thành ủy Hà Nội chỉ đạo Ban Thường vụ Quận ủy Nam Từ Liêm.
Làm rõ trách nhiệm lãnh đạo cấp ủy, chính quyền phường Trung Văn khi xảy ra người dân chen lấn.
Tụ tập đông người tại điểm tiêm chủng vaccine.
Chi tiết ra sao? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Bí thư Hà Nội chỉ đạo kiểm tra tình trạng chen lấn khi tiêm vaccine.
Văn phòng Thành ủy Hà Nội cho biết.
Sau khi kiểm tra thông tin báo chí phản ánh về tình trạng chen lấn tập trung đông người.
Tại trường tiểu học Trung Văn, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm xảy ra ngày 11 tháng 9.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng đã chỉ đạo Ban Thường vụ Quận ủy Nam Từ Liêm.
Trực tiếp là đồng chí bí thư quận ủy kiểm tra làm rõ trách nhiệm lãnh đạo cấp ủy.
Chính quyền phường trong công tác phòng chống dịch COVID-19 và để xảy ra việc mất an toàn nêu trên.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đồng thời nhắc nhở toàn hệ thống chính trị từ thành phố đến cơ sở.
Yêu cầu cấp ủy chính quyền các quận, huyện, thị xã chỉ đạo phối hợp chặt chẽ với ngành y tế.
Tổ chức tiêm chủng đảm bảo tuyệt đối an toàn, có giải pháp giải tỏa ngay sau khi phát sinh hiện tượng.
Tập trung đông người tại các điểm tiêm chủng.
Các quận, huyện, thị xã chỉ đạo các phường, xã, thị trấn phối hợp với các lực lượng công an.
Quân đội lên kế hoạch kịch bản cho từng địa điểm tiêm chủng, đảm bảo giãn cách và an toàn.
Không để xảy ra tình trạng nêu trên, làm ảnh hưởng đến thành quả chống dịch chung của địa phương và thành phố.
Ông Đinh Tiến Dũng cũng đã nhiều lần lưu ý, nơi nào để xảy ra tình trạng tụ tập, vi phạm giãn cách.
Với bất kỳ lý do nào đều sẽ xử lý nghiêm khắc trách nhiệm của người đứng đầu.
Sau chỉ đạo của Bí thư Thành ủy Hà Nội, chiều 12 tháng 9, Thường trực Quận ủy Nam Từ Liêm đã họp khẩn.
Và xem xét yêu cầu ubnd phường Trung Văn, bí thư và chủ tịch phường rút kinh nghiệm.
Nghiêm túc và sâu sắc vì để xảy ra sự việc chen lấn tập trung đông người.
Tại địa điểm tiêm vaccine trường tiểu học Trung Văn.
Ngoài sự việc kể trên, trước đó ngày 9 tháng 9, nhiều điểm tiêm vaccine ngừa COVID-19 ở Hà Nội.
Đã xảy ra tình trạng đông đúc chen lấn xô đẩy để tranh lượt được tiêm sớm.
Không tuân thủ khuyến cáo của Bộ Y tế về đảm bảo an toàn phòng dịch.
Tại điểm tiêm chủng trường Trung học cơ sở Thượng Thanh, phường Thượng Thanh, Long Biên.
Có hàng trăm người tụ tập chờ đến lượt tiêm chủng.
Nhiều người chen lấn xô đẩy để tranh lượt tiêm.
Tại phường Bồ Đề, quận Long Biên, chiều cùng ngày cũng đã xảy ra tình trạng trên.
Cả trăm người đứng chờ tại cổng trung tâm văn hóa phường đợi đến lượt tiêm vaccine.
Tại phường Khương Thượng, Đống Đa, Hà Nội cũng đã xảy ra tình trạng đông đúc hỗn loạn.
Liên quan đến tình hình tiêm chủng vaccine trên địa bàn toàn thành phố Hà Nội.
Vừa qua trong ngày 12 tháng 9, ngành y tế Hà Nội tiêm 573.829 liều vaccine COVID-19.
Mức cao nhất từ trước tới nay, nâng tổng số vaccine đã được tiêm ở thủ đô lên hơn 4,48 triệu liều.
Báo cáo tại cuộc họp giao ban trực tuyến giữa Sở Chỉ huy thành phố với Sở Chỉ huy các sở.
Ngành quận, huyện, thị xã về công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn Hà Nội.
Diễn ra vào chiều 12 tháng 9, Phó Giám đốc Sở Y tế Trần Văn Trung cho biết.
Sáng mai, thành phố sẽ tiêm hết số vaccine COVID-19 được phân bổ.
Cụ thể, thành phố Hà Nội được phân bổ 4,6 triệu liều vaccine COVID-19.
Tính đến thời điểm diễn ra cuộc họp vào chiều nay, có 4,3 triệu liều đã được tiêm.
Cập nhật tới 18 giờ ngày 12 tháng 9, con số này là 4,48 triệu liều.
Riêng trong ngày hôm nay.
Có 573.829 liều vaccine được tiêm, mức cao nhất từ trước tới nay.
Trong sáng ngày 13 tháng 9 sẽ tiêm số vaccine còn lại, ông Trung cho biết.
Theo đại diện Sở Y tế Hà Nội, hiện trung bình mỗi ngày.
Các điểm tiêm ở thành phố có thể tiêm 500.000 mũi.
Quan trọng nhất là nếu được phân bổ đủ vaccine.
Thì chỉ 2 đến 3 ngày nữa thành phố sẽ tiêm phủ vaccine mũi 1 theo đúng kế hoạch.
Phó Giám đốc Sở Y tế nói.
Theo dự kiến, Bộ Y tế tiếp tục cung cấp cho Hà Nội.
1,5 triệu liều vaccine để đảm bảo đến ngày 15 tháng 9 sẽ hoàn thành việc tiêm mũi 1 cho người dân.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, đến nay, một số đơn vị cơ bản đã hoàn thành kế hoạch.
Tiêm vaccine mũi 1 cho người dân như Ba Đình, Hoàn Kiếm, Sóc Sơn, Thường Tín, Hoài Đức, Bắc Từ Liêm.
Cũng tại cuộc họp, Phó Chủ tịch UBND tp Nguyễn Mạnh Quyền nhấn mạnh.
Công tác tiêm chủng đang triển khai rất tốt, nhưng việc xét nghiệm vẫn còn có những khó khăn vướng mắc.
Ông đề nghị các đơn vị quan tâm theo tinh thần chỉ đạo của thành phố và hướng dẫn của ngành y tế.
Ở vùng đỏ, tiến hành đồng thời cả xét nghiệm và tiêm vaccine covid mười chín.
Phó Chủ tịch UBND tp chỉ đạo trong quá trình triển khai mời người dân đi xét nghiệm phải xem xét rất cụ thể.
Bởi hiện vẫn có thông tin phản ánh có nơi mời các cháu nhỏ tuổi ra xét nghiệm.
Các cơ quan đơn vị địa phương phải giả soát lại các đối tượng để đảm bảo mời đúng đối tượng.
Theo hướng dẫn của Sở Y tế để đảm bảo không bỏ sót f.
Trong cộng đồng, nhưng cũng không tạo ra bức xúc trong dư luận, ông nhấn mạnh.
Ông Nguyễn Mạnh Quyền lưu ý các địa phương thuộc vùng 2, vùng 3 cần tạo điều kiện cho người dân sản xuất kinh doanh.
Nhưng phải đảm bảo an toàn.
Không thể thực hiện giãn cách xã hội mãi, khi dịch bệnh được kiểm soát thì phải nới lỏng để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Phó Chủ tịch UBND tp lưu ý các địa phương, đơn vị cần phải chủ động sẵn sàng các phương án.
Để ngay sau khi thành phố nới lỏng giãn cách có thể bắt tay ngay vào công việc.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.